Chỉ đủ cơ sở để kết luận hành vi vi phạm của các bị can trong vụ bắt quả tang vụ buôn lậu gần 4.000 tấn than trị giá 4 tỷ 400 triệu đồng. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh cũng cho biết đã bắt giữ nghi can Nguyễn Văn Thành, 22 tuổi, thường trú tại quận Tân Bình để điều tra xử lý về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo cơ quan công an, Thành là nhân viên của siêu thị Điện Máy Xanh, số 265 đường Hòa Bình, phường Hiệp Tân, quận Tân Phú.
Do biết được nơi cất tiền của siêu thị, khoảng 0 giờ ngày 2 tháng 5, Thành đã đột nhập vào siêu thị Điện Máy Xanh từ lối thông gió trên mái nhà của siêu thị này vào trong.
Sau đó, Thành đã lần tìm đến chỗ để két sắt của siêu thị, nơi chứa một số tiền khá lớn. Một lúc sau, Thành đã mở được két sắt và lấy trộm số tiền hơn 2,7 tỷ đồng.
Thời điểm này các bảo vệ đang trực phát hiện quả tang nên đã bắt giữ giao cho công an quận Tân Phú xử lý.
Thưa quý vị, trong những bản tin trước của truyền hình Công an Nhân dân, chúng tôi đã thông tin về nhiều ổ nhóm cướp manh động táo bạo gây lo lắng cho người dân tại một số địa phương đã bị lực lượng công an triệt phá.
Và một vụ việc gần đây nhất, những ngày đầu tháng 4 vừa qua, trên tuyến quốc lộ 61C, đoạn qua địa bàn tỉnh Hậu Giang liên tục xảy ra các vụ cướp tài sản hết sức táo tợn.
Bọn cướp không chỉ dùng hung khí đe dọa mà còn sẵn sàng hành hung nạn nhân nếu không nghe lời chúng.
Và trước sự manh động của các đối tượng, Giám đốc Công an tỉnh Hậu Giang đã trực tiếp chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an huyện Vị Thanh và thành phố Vị Thanh nhanh chóng vào cuộc triệt phá nhóm cướp này.
Mặc dù vụ việc đã xảy ra gần một tháng, nhưng đến nay tay phải anh Nguyễn Quang Dũng, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh cử động rất khó khăn do vết chém của bọn cướp.
Vào khoảng đầu tháng 4 năm 2016, anh Dũng điều khiển xe mô tô trên quốc lộ 61C hướng từ thành phố Cần Thơ về Vị Thanh đến đoạn thuộc ấp 5 xã Vị Thanh, huyện Vị Thủy.
Thì bị bốn đối tượng đi trên hai xe mô tô dùng hung khí chém trọng thương, cướp điện thoại. Anh Dũng được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời nên không nguy hiểm đến tính mạng. Thì bất chợt lắm, thì xuống có vẻ hung hãn lắm, là vừa xuống xe là dí cái rựa sát cho mặt, là thái độ hung hãn lắm. Vô là nạt cái lên là tôi cũng đã lúc đó hơi hoảng hồn rồi, mà khi mà cái.

Cướp luôn xe mô tô của nạn nhân. Trước sự liều lĩnh và manh động của các đối tượng, Công an tỉnh Hậu Giang nhanh chóng xác lập chuyên án đấu tranh và tiến hành bắt khẩn cấp 9 đối tượng về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận, ngoài hai vụ cướp trên, trước đó vài ngày chúng còn cướp của một người đi đường cũng trên quốc lộ 61C. Khi đi có đeo khẩu trang thì đem theo hai cây dao, một cây chét với cây dao tự chế, cầm dao nhá nhá hoặc để đầu xe rồi cho người ta sợ rồi xin tiền điện thoại.

Để được hướng dẫn. Cơ quan điều tra cũng kêu gọi đối tượng còn lại trong nhóm cướp đang lẩn trốn là Nguyễn Văn Mến, 19 tuổi, trú tại thành phố Vị Thanh, mau ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Thưa quý vị, 9 cặp nam nữ đang mua bán dâm vừa bị công an tỉnh Thái Bình phối hợp với các đơn vị chức năng bắt quả tang khi bất ngờ đột kích vào khách sạn ven sông và khách sạn Tiến Đạt, phường Hoàng Diệu, thành phố Thái Bình do Hồ Thị Tố Nga, trú ở phường Bà Triệu, thành phố Nam Định làm chủ.
Các đối tượng bán dâm khai nhận được nuôi ăn ở tại khách sạn, việc bán dâm do lễ tân điều hành. Cơ quan công an đã ra lệnh bắt tạm giữ Hồ Thị Tố Nga và ba đối tượng Nguyễn Thành Văn, chú tại tỉnh Thanh Hóa, Phạm Minh Tuấn, chú tại thành phố Thái Bình và Lò Thị Thảo, chú tại tỉnh Hà Giang. Đây là những đối tượng trực tiếp điều gái cho khách.
Vào 2 giờ sáng ngày hôm nay, phóng viên Trung Hiếu của chúng tôi tại Sơn La đã cung cấp thông tin.
Công an thành phố Sơn La đã phát hiện 180 kg nội tạng động vật không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm đang vận chuyển trên xe ô tô.
Chủ của số hàng trên là Trần Ngọc Tài, chú tại xã Thanh Minh, thành phố Điện Biên, tỉnh Điện Biên. Tại thời điểm kiểm tra, chủ hàng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Độ cao nhất là từ 35 đến 37 độ. Riêng một số nơi thuộc vùng núi như là Con Cuông hay Quỳnh Lưu của Nghệ An còn có thể vượt ngưỡng là 38 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nắng nóng chỉ xảy ra tại một số tỉnh phía Bắc như là từ Quảng Ngãi cho đến Phú Yên.
Còn các tỉnh phía Nam như là Ninh Thuận và Bình Thuận, trời khô ráo nhưng nắng trong ngày không quá gay gắt với nhiệt độ cao nhất là 34 đến 37 độ.
Lùi xuống các tỉnh Tây Nguyên, trong 3 ngày tới, nắng nóng chỉ xảy ra cục bộ một số tỉnh phía Bắc như là Kon Tum, Gia Lai, với nhiệt độ ban trưa sẽ xấp xỉ ở mức là 35 độ.
Và chiều tối mưa rông có thể xảy ra cục bộ tại một số nơi.
Trong cơn dông cần đề phòng khả năng sấm sét cũng như là gió giật mạnh.
Còn đối với các tỉnh Nam Bộ, nắng nóng vẫn tập trung tại các tỉnh phía đông của Nam Bộ.
Còn đối với các tỉnh thuộc khu vực phía Tây của Nam Bộ, nắng nóng tại khu vực này sẽ suy giảm hơn, chỉ còn xuất hiện cục bộ.
Và chiều tối và đêm thì mưa dông có thể xuất hiện tại một số các tỉnh ven biển, sẽ phần nào xoa dịu tình trạng oi bức vào ban ngày.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.